Đội cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành làm rõ ba đối tượng.
Đinh Công Hiếu, Hồ Ngọc Tài và Nguyễn Đức Phúc về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, tối ngày 14 tháng 2, Hiếu gọi điện cho Lê Tất Thành Phương trú tại quận Cẩm Lệ để mua ma túy ketamin.
Mặc dù không có ma túy để bán nhưng Phương vẫn nhận lời và lấy ma túy giả là mì chính để giao cho Hiếu lấy 8 triệu đồng.
Sau khi về nhà, biết là ma túy giả, nhóm của Hiếu hẹn Phương về phòng trọ để giải quyết.
Do bị đánh và dùng dao đe dọa, Phương đành làm theo yêu cầu là viết giấy nợ 26 triệu đồng cho Hiếu.
Muốn về nhà lấy tiền trả thì Phương buộc phải để lại xe máy.
Vì không thấy Phương trở lại nên cả nhóm đã chiếm đoạt xe của Phương.
Sau sự việc, Phương đến công an quận Ngũ Hành Sơn trình báo, riêng bản thân Phương có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.